quá trình đấu tranh hiền khai nhận đã gây ra ba vụ trộm cắp xe máy và một vụ đột nhập phòng trọ trộm cắp hơn năm triệu đồng với tổng giá trị gần sáu mươi triệu đồng
Quá trình đấu tranh, Hiền khai nhận đã gây ra 3 vụ trộm cắp xe máy và một vụ đột nhập phòng trọ trộm cắp hơn 5 triệu đồng với tổng giá trị gần 60 triệu đồng. Em lấy chân nó đạp, đạp cái cổ, đạp nó khóa cổ ấy, gặp nó đấy. Xong là em thò tay từ dưới lên trên, xong là bẻ gãy cái hộp điện của nó, hộp điện của cái ổ khóa, xong là em đấu dây vào, em cầm một đoạn dây ngắn đấu vào, xong là thấy cái bóng nó sáng, xong là em dắt.
Sau khi trộm cắp chót lọt 3 chiếc xe máy, Hiền đã mang bán cho Nguyễn Văn Tú ở xã Đồng Tiến, huyện Yên Phong được 6,7 triệu đồng.
Công an thị xã Quế Võ đã thu hồi 3 xe máy và nhiều tăng vật liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố Bàn Giao Hiền về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Văn Tú về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thị xã Quế Võ chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự cũng như công an các xã phường tập trung lực lượng.
Nắm chắc tình hình địa bàn, nâng cao hiệu quả điều tra, khám phá, mở rộng triệt để các vụ án trộm, nhất là vụ án trộm cắp tài sản.
Để giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tham mưu cho thị ủy, Ủy ban nhân dân thị chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Nâng cao phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là hiện trường vụ trộm cắp dây điện vào tối ngày 20 tháng 8 năm 2023 trên tuyến lộ 963 thuộc ấp Hòa An B.
Xã Ngọc Hòa, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Chỉ qua một đêm, kẻ trộm cắp đã cắt hàng chục mét dây điện dùng để thắp sáng những bóng đèn trên địa bàn này.
Gây bất tiện cho người dân đi lại trên tuyến đường vào ban đêm.
Nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Rồng Riềng đã huy động lực lượng vào cuộc truy xét điều tra.
Để ngăn ngừa tội phạm ma túy, nghiện ma túy dẫn tới phạm tội, mỗi người chúng ta phải có trách nhiệm tích cực tuyên truyền, giáo dục cho người thân của mình sự nguy hiểm của ma túy, luôn tránh xa với ma túy bằng mọi cách.
Mọi người nên có ý thức sống lối sống lành mạnh, trong sạch, không xa hoa, luôn tỉnh táo, đủ bản lĩnh để chống lại mọi thử thách, cám dỗ của xã hội, đồng thời cũng lên án, dẹp bỏ tệ nạn bằng cách không tiếp tay cho chúng.